Và bây giờ thì chúng tôi xin mời quý vị cùng dành ít phút để đến với câu hỏi tương tác.
Thì em xin hỏi là hiện nay cái nguồn nước ở thành phố Hồ Chí Minh là sử dụng đa số là sử dụng nước máy.
Nhưng mà khi mà mình sử dụng ở gia đình đó các thầy.
Thì nếu khi mà mình có hứng để mình chứa lại để mình sử dụng.
Thì khi hứng như vậy thì em có thấy nó mà có những cái cặn nó màu trắng.
Thì như vậy thì em hỏi rằng là nếu như vậy khi sử dụng nước máy ở thành phố Hồ Chí Minh mình á.
Mà sử dụng liền từ vỏ, mở từ vò ra để sử dụng nấu ăn liền.
Thì có được hay không, hay là mình phải chứa qua một cái dụng cụ chứa nước.
Để cho nó có lắng đọng những cái.
Em không biết nó gọi là cái gì, nhưng mà đại loại là sau khi mà mình lắng nước.
Trong khoảng 24 tiếng đồng hồ thì mình sẽ thấy nó có những lớp cặn.
Nó có cái màu hơi đỏ đỏ.
Thì một số người thì người ta nói cái đó là những kim loại mà cũng cần cho sức khỏe.
Nhưng mà em không biết điều đó đúng hay không.
Và thật sự như vậy thì hiện nay cái nguồn nước máy ở thành phố Hồ Chí Minh á,
Thì người dân nên sử dụng như thế nào là tốt.
Tức là sử dụng trực tiếp luôn và mở từ vò ra để nấu ăn liền.
Hay là nên chứa lại để xử lý.
Bên cạnh đó thì hiện nay thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều các tòa nhà chung cư cũng như là căn hộ.
Thì cho em hỏi rằng là nếu như những cái nguồn nước tại những cái căn hộ.
Là có những cái hệ thống chứa nước như vậy.
Thì nếu mà lâu ngày mà cái vệ sinh hệ thống mà nó không tốt á.
Thì nó có ảnh hưởng gì đến cái nguồn nước khi sử dụng cho sức khỏe hay không?
Và thông thường thì lời khuyên của các chuyên gia rằng là.
Nếu những cái bể nước chứa trong các cái căn hộ.
Như vậy thì bao lâu thì cần phải xử lý nước hoặc là xử lý cái bồn đó?
Xin được cảm ơn câu hỏi của chị và bây giờ thì xin được mời giáo sư Lê Huy Bá sẽ trả lời.
Rất hoan nghênh cái câu hỏi của chị.
Thứ nhất đó là trả lời cái vấn đề là nước máy ở gọi là nước ở phong ten.
Nước trong vòi.
Giờ sử dụng liền hay hơn là để lắng.
Thì để lắng vẫn là tốt hơn.
Nếu trong mỗi nhà có một cái bể lắng.
Một khối hay là nửa khối chứ cũng được.
Xong rồi là ta lắng xong rồi.
Sau một vài ngày.
Thì là mình lấy cái nước đó là tương đối an toàn.
Tại sao chị bảo là?
Là có cái màu, ban đầu là không có màu.
Đúng không? Nhưng mà sau đó là có màu.
Ở bên dưới đáy ấy, đó là cạnh.
Cạnh của nó là do quá trình.
Trong nước vẫn còn tồn tại.
Một ít cái sắt.
Ở hóa trị 2.
Khi mà nó trong một thời kỳ nó tiếp xúc với.
Không khí ấy, nó oxy hóa.
Nó trở thành sắt ba.
Nó chìm xuống.
Tạo nên những cái ván hoặc là những cái.
Cằn thì một thời gian khoảng một tuần.
Là 5-7 ngày gì.
Nên xúc đi một lần.
Còn nếu mà trên bể mà kể cả những cái bể mà gọi là.
Đại Nam hay là đại gì đấy.
Thì vài ba tháng cũng phải xúc một lần.
Bởi vì cái cảnh đó là.
Nó cứ xuất hiện như vậy.
Có những lần mà cái bản thân tôi cũng vậy.
Sau một thời gian khoảng tháng 2 tháng.
Mở ra dưới đáy á.
Thì thấy cảnh
Cũng là độc hại đấy.
Chứ không phải không đâu.
Còn nếu mà.
Có một cái lưu ý thế này.
Nếu mà đầu nguồn.
Ví dụ như là nhà máy nước Thủ Đức chẳng hạn.
Thì thường thường là có cái hiện tượng dư calo.
Như cái này nói là chlorine của thầy.
Thành nói ấy, thì là cũng là nguy hiểm.
Nhưng mà cuối nguồn vì như vùng Nhà Bè.
Hay là quận 7?
Nếu anh dùng được Fontan.
Thì nó cũng sẽ bị một cái ảnh hưởng.
Là gì? Khi đó lại thiếu hụt.
Mà clo là đầy sát khuẩn.
Tác dụng của nó.
Hoặc là sau này nếu mà có điều kiện.
Chúng ta có thể dùng ozone.
Để sát vườn.
Nhưng mà ozone thì hơi đắt tiền một chút.
Xin được cảm ơn giáo sư Lê Huy Bá.
Thì chúng ta thấy.
Thông tin vừa rồi thì những ai mà.
Đang sử dụng những nguồn nước mà trực tiếp.
Thì có lẽ là chúng ta cũng cần phải lưu ý là chúng ta dành thời gian.
Những cái chất ở trong nước này có thể là lắng tụ lại.
Và sau một thời gian khi mà chúng ta.
Chứa ở trong những cái bình.
Thì chúng ta cũng không quên là phải dành.
Để mà việc.
Súc rửa vệ sinh.
Những cái dụng cụ mà chứa, bởi vì có thể là ở dưới đáy các dụng cụ này.
Thì có chứa một cái lớp kim loại nặng.
Có một cái lưu ý nữa là.
Khi này chị có nói là trên cả cái nhà chung cư á.
Người ta làm những cái bể.
Trữ nước để cấp lại.
Thế nhưng mà cái bể đó phải là.
Bảo đảm vệ sinh an toàn. Không.
Có nếu mà chỉ có điều là không có nóc.
Không có đẩy.
Không có kiểm tra.
Thì chuột nó chơi chết vào đó là cũng là nguy hiểm lắm rồi.
Chưa nói là sạch đấy chỗ đấy.
Chắc chắn rồi.
Khi mà chúng ta.
Chứa các cái dụng cụ thì.
Mình vẫn phải dành thời gian.
Để mà định kỳ kiểm tra chứ.
Nếu như mà có những cái sinh vật lạ.
Chẳng may mà nó rơi vô trong cái bồn.
Mà mình cứ thế ở dưới này mình sử dụng.
Thì là sẽ bắt đầu là phát sinh ra.
Các cái loại vi khuẩn mọc lên. Rồi.
Đó được gọi là được an toàn thực phẩm đấy.
Và khi mà chúng ta.
Nói về các quy chuẩn.
Về nước thì hiện tại chúng ta.
Có những quy chuẩn nào ạ?
Đối với các tiêu chuẩn của nhà nước.
Vận hành thì đối với nước cấp.
Dùng cho gọi là ăn uống.
Thì chúng ta có tiêu chuẩn.
QCVN 01/2009 của Bộ Y tế.
Và đối với nước.
Dùng cho sinh hoạt.
Tức là các mục đích là coi như tắm giặt vân vân.
Sinh hoạt gia đình.
Thì chúng ta có quy chuẩn.
QCVN 02/2009 của Bộ Y tế.
Và ngoài ra chúng ta có một cái quy chuẩn nữa.
Dành cho nước uống trực tiếp.
Tức là QCVN 61.
Về là nước uống đóng chai.
Đóng bình là sử dụng trực tiếp.
Cái quy chuẩn của nhà nước ban hành.
Thì những cái quy chuẩn này nó khá là tương đồng.
Với các cái quy chuẩn của WHO.
Tức là Tổ chức Sức khỏe Thế giới.
Là dùng nước để nấu ăn và uống.